Bác sĩ Trương Mạnh Sức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết.
Từ chiều ngày 7 tháng 10 đến thời điểm 10 giờ sáng ngày 8 tháng 10, trên địa bàn ghi nhận thêm 29 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2. Lũy kế sau 19 ngày bùng phát dịch, toàn tỉnh Hà Nam có 574 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Các bệnh nhân mắc covid mười chín ở Hà Nam đang điều trị tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Trung tâm Y tế huyện Lý Nhân và Bệnh viện Dã chiến số 1 Lam Hạ.
Từ ngày 19 tháng 9 đến nay, có 10 bệnh nhân mắc covid mười chín đã được điều trị khỏi bệnh và ra viện.
Đợt dịch covid mười chín lần này tại Hà Nam được đánh giá khá nghiêm trọng với số lượng người mắc nhiều.
Lan rộng địa bàn các huyện thị, toàn tỉnh có hơn 6.200 F1, trong đó hơn nửa các trường hợp tập trung ở thành phố Phủ Lý.
Theo nhận định của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín thành phố Phủ Lý.
Số ca f trong cộng đồng trên địa bàn thành phố vẫn còn và khó xử lý triệt để.
Trong số hơn 400 ca mắc covid mười chín, có đến hơn 300 trường hợp là F1 trở thành F.
Trong mấy ngày gần đây, thành phố Phủ Lý cũng ghi nhận liên tiếp 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Căn cứ vào diễn biến dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ra quyết định tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Đối với các phường có nguy cơ rất cao của thành phố Phủ Lý.
Bao gồm Lê Hồng Phong, Châu Sơn, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện và Trần Hưng Đạo.
Thời gian thực hiện là 7 ngày kể từ giờ ngày 8 tháng 10.